Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.